Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Sau đây là thông tin chi tiết.
Theo báo cáo nhanh của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Tính đến hết ngày 22 tháng 10, mưa lũ ở các tỉnh thành phố từ Quảng Bình đến Bình Thuận đã khiến hai người chết. Mưa lũ đã làm hai người chết, ở Bình Thuận một người là bà Nguyễn Thị Quá sinh năm 1977 bị sét đánh khi đang làm ruộng. Quảng Bình một người chết do bị lũ cuốn trôi khi đi qua ngầm tràn bản Lương Năng, 5 nhà hư hỏng, 4 nhà tốc mái thuộc tỉnh Quảng Bình, hư hỏng 300 mét tuyến kè biển.

mưa lũ đã làm hai người chết
Vị chức năng tổ chức khắc phục ban đầu, cử cán bộ hỗ trợ các địa phương, hướng dẫn kỹ thuật bảo vệ diện tích hoa màu bị ảnh hưởng bởi lũ lụt. Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện gửi Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai cùng các bộ ngành liên quan.
Các địa phương từ Quảng Bình đến Bình Định về việc chủ động ứng phó với mưa lũ ở miền Trung những ngày tới.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các tỉnh, thành phố liên quan khẩn trương khắc phục hậu quả đợt mưa lũ vừa qua.
Tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ các gia đình bị thiệt hại, nhất là gia đình có người bị thiệt mạng, gia đình chính sách.
Tìm kiếm người còn mất tích, cứu chữa người bị thương, cứu trợ khẩn cấp lương thực.
Nhu yếu phẩm cho những hộ bị mất nhà, không để người dân bị đói, rét.
Tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, chủ động ra soát phương án, sẵn sàng huy động lực lượng.
Tổ chức sơ tán khẩn cấp các hộ dân tại khu vực không đảm bảo an toàn, nhất là nơi có thể xảy ra ngập sâu.
Chia cắt, nguy cơ lũ quét, sạt lở đất, khu vực đã xảy ra mưa lớn vừa qua và đã xảy ra sạt lở đất năm 2020. Lưu ý việc đảm bảo.

Tổ chức giám sát việc vận hành an toàn các hồ đập trên địa bàn, đặc biệt đối với các hồ đập sung yếu đã đầy nước.
Lực lượng, phương tiện, vật tư phải được chủ động bố trí tại địa bàn trọng điểm để sẵn sàng triển khai công tác cứu hộ.
Cứu nạn và khắc phục kịp thời sự cố và hậu quả mưa lũ, không để bị động bất ngờ.
Bên cạnh đó, Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành liên quan theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, dự báo, cảnh báo.
Kiểm soát giao thông, bố trí lực lượng phương tiện tại các khu vực sung yếu để thực hiện công tác cứu hộ, cứu nạn khi có yêu cầu.
Thống kê trên cổng tiêm chủng quốc gia cho biết, đến 13 giờ ngày 23 tháng 10, cả nước đã tiêm được trên 72,2 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Theo hướng dẫn mới nhất của Bộ Y tế, được chỉ định tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên.
Mỗi người được tiêm hai mũi cách nhau 2 đến 4 tuần.
Đặc biệt là có thể sử dụng vaccine Hayat Vax để tiêm mũi 2 cho người đã tiêm mũi 1 vaccine Sinopharm.
Tây Ninh, Quảng Bình ghi nhận thêm nhiều F0.
Tây Ninh thêm 118 ca dương tính với SARS cov hai.
Quảng Bình thêm 6 ca mắc covid mười chín, trong đó 4 ca là người về từ vùng dịch.
Và cũng trong sáng nay, CDC Hà Nội đã phát đi thông báo khẩn để tìm người liên quan đến một quán cắt tóc tại quận Đống Đa.
Liên quan đến trường hợp bệnh nhân dương tính mới được phát hiện trên địa bàn quận Đống Đa.
Vào sáng ngày 23 tháng 10.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội thông báo tìm người đến hair salon Mẹ Ớt.
Tại số 36A Trần Quang Diệu, Đống Đa, Hà Nội từ ngày 8 tháng 10 đến ngày 22 tháng 10 năm 2021.
Người đến địa điểm trên tự cách ly, hạn chế tiếp xúc và liên hệ ngay với trạm y tế.
Trung tâm y tế trên địa bàn hoặc trạm y tế phường Ô Chợ Dừa.
Trung tâm Y tế quận Đống Đa theo số điện thoại hai.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội 0969 082 115 hoặc 0949 396 115 để được tư vấn hướng dẫn.
Công an huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa mới làm việc đối với Chu Thị Xiêm.
Sinh năm 1985, chú ấp Phước 2, xã Vĩnh Phú Tây, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Để làm rõ về hành vi cung cấp chia sẻ thông tin kích động bạo lực.

Báo có nội dung liên quan đến việc chống người thi hành công vụ xảy ra vào ngày 17 tháng 10 năm 2021.
Tại một điểm cách ly y tế tập trung trên địa bàn huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu, khiến hai đồng chí công an bị thương.
Chu Thị Siêm đã chia sẻ lại bài viết trên trang Facebook cá nhân với tiêu đề.
Có nội dung đồng tình với hành vi chống người thi hành công vụ, kích động bạo lực.
Sau khi được lực lượng công an tuyên truyền nhắc nhở, Chu Thị Siêm đã nhận thức được hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Đồng thời đính chính nội dung thông tin đã chia sẻ trên Facebook.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ, xử lý hành vi vi phạm của Chu Thị Siêm theo quy định của pháp luật.
Tòa nhân dân tỉnh Trà Vinh vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự đối với bị cáo Nguyễn Thị Lan Phương.
Chú ấp 8A, xã An Trường, huyện Càng Long về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào năm 2008, bị cáo Nguyễn Thị Lan Phương đứng ra làm đầu thảo hụi để hưởng tiền hoa hồng.
Đến năm 2013, có một số hụi viên hốt hụi nợ.
Hụi hết chốt tiền 190 triệu đồng nhưng không đóng nên Phương phải hốt nhiều phần hụi và vay tiền bên ngoài để trả vào hụi.
Năm 2014, bị cáo Phương đã mở thêm nhiều dây hụi mùa, hụi tháng.
Để có tiền trả hụi và tiêu xài cá nhân, bị cáo Phương đã có hành vi gian dối, đặt tên khống vào các dây hụi.
Đồng thời tự ý lấy tên hụi viên để hốt hụi, bán hụi không để chiếm đoạt tiền của các bị hại.
Đến ngày mười tháng 4 năm 2019, Phương không còn khả năng trả.
Cho các hụi viên nên tuyên bố vỡ hụi.
Tại thời điểm vỡ hụi còn 32 dây hụi chưa kết thúc.
Qua điều tra, công an đã chứng minh được Phương có hành vi gian dối trong 31 dây hụi để chiếm đoạt tổng số tiền gần 2 tỷ đồng.
Căn cứ vào tính chất mức độ phạm tội, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Lan Phương 10 năm tù giam.
Thưa quý vị, ngay khi Đà Nẵng trở về với trạng thái bình thường mới sau những nỗ lực kiểm soát dịch bệnh Covid-19 thì.
Tình hình an ninh trật tự lại bị ảnh hưởng bởi sự xuất hiện của số đối tượng trộm cắp tài sản.
Đặc biệt, thời gian gần đây, khi hàng loạt vụ trộm cắp xảy ra tại những siêu thị mini, cửa hàng trên địa bàn.
Càng khiến cho người dân vô cùng lo lắng, bất an.
Chỉ chưa đầy 24 giờ vào cuộc, Công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã bắt giữ được thủ phạm gây ra hàng loạt các vụ trộm cắp nói trên.
Vào giữa tháng 10, thông tin về một siêu thị mini trên đường Cách mạng tháng 8 bị trộm đột nhập lấy đi số lượng lớn tiền mặt.
Được đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ tiếp nhận.
Rất khẩn trương, một tổ trinh sát được tổ chức tiếp cận hiện trường, thu thập manh mối còn sót lại.
Khó khăn đặt ra lúc này là rất lớn khi hầu như đối tượng không có sơ hở và thực hiện việc trộm cắp rất nhanh.
Trong quá trình thực hiện thì đối tượng đã có cái việc là đối tượng mặc áo mưa.
Đeo khẩu trang và tắt hết các cái thiết bị quay phim, thiết bị điện.
Dẫn đến cái rất là khó khăn trong việc là xác định, truy nguyên ra cái dấu vết như hình dáng, đặc điểm nhận dạng của đối tượng.
Công an quận Cẩm Lệ nhận định đối tượng là người rất quen thuộc mọi vị trí của cửa hàng.
Nhiều giả thiết được đội cảnh sát hình sự đưa ra để thảo luận và thống nhất biện pháp truy tìm bằng được đối tượng.
Các tổ trinh sát tỏa ra, tập trung giả soát mọi trường hợp khả nghi sinh sống xung quanh siêu thị.
Và không lâu sau đã tìm ra được thủ phạm. Thì thông qua các biện pháp nghiệp vụ thì chúng tôi đã.
Đối tượng là Hoàng Như Phúc, 23 tuổi, quê tỉnh Gia Lai.
Tại cơ quan công an, Phúc thừa nhận đã đột nhập từ mái nhà của siêu thị mini.
Và trộm cắp tài sản là 9 triệu đồng tiền mặt tại quầy thu ngân.
Vì là khách hàng quen thuộc của siêu thị nên Phúc đã nghiên cứu kỹ mọi khu vực để dễ dàng hành động.
Bên cạnh đó, Phúc còn khai nhận đã thực hiện hai vụ trộm cắp khác.
Tại cửa hàng thức ăn nhanh ở Đà Nẵng và tại một siêu thị ở Gia Lai.
Tài sản lấy được thì em thực hiện cho việc chi tiêu cá nhân với lại là em tham gia chơi chứng khoán ảo.
Vì thua nhiều cho nên là em muốn gỡ gạc cho nên là nảy sinh ý định ạ.
Chưa đầy 24 giờ vào cuộc, thủ phạm gây ra hàng loạt các vụ đột nhập siêu thị.
Cửa hàng trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã bị bắt giữ.
Chiến công này càng thể hiện rõ quyết tâm của những chiến sĩ cảnh sát hình sự.
Khi đấu tranh ngăn chặn kịp thời những đối tượng lợi dụng thời điểm tình hình dịch bệnh.
để đột nhập trộm cắp tài sản của người dân.
Pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng. Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện. Phần cuối là thông tin về dự báo thời tiết các vùng trên cả nước. Xin kính chào quý vị và các bạn. Hiện nay khối không khí lạnh chi phối thời tiết khu vực Bắc Bộ có cường độ ổn định và có xu hướng suy yếu dần. Nhận định trong vòng 2 đến 3 ngày tới, khả năng khối không khí lạnh này chưa được tăng cường bổ sung thêm. Do vậy, thời tiết tại khu vực phía Đông Bắc Bộ từ ngày 24
Sẽ phổ biến là không mưa, trời chỉ lạnh về đêm và sáng sớm.
Ban ngày trời chuyển nắng ấm với nhiệt độ sẽ có xuống tăng dần.
Cao nhất trong ngày mai sẽ là từ 21 đến 24 độ.
Sau đó, nhiệt độ vẫn có thể tăng lên từ 1 cho đến 2 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Phía Tây Bắc Bộ cũng có thời tiết đẹp trong vòng 3 ngày tới khi trời phổ biến là không mưa.
Trưa chiều giảm mây, hứng nắng ấm, gió nhẹ, đêm và sáng sớm trời lạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ là từ 21 cho đến 24 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó sẽ tăng dần từ 1 cho đến 3 độ.
Chuyển sang các tỉnh từ Thanh Hóa cho đến Thừa Thiên Huế, mưa sẽ giảm từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh.
Trái lại ở phần phía nam của khu vực sẽ tiếp tục xảy ra mưa to, có nơi mưa rất to trong vòng 3 ngày tới.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp và ven sông.
Nhiệt độ trên cả khu vực sẽ không quá mức là 28 độ.
Từ nay đến ngày 25, ở khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Phú Yên sẽ xảy ra mưa to, có nơi mưa rất to.
Sang đến ngày 26, khả năng vùng mưa lớn có thể mở rộng đến các tỉnh từ Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp và ven sông.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ là từ 29 cho đến 32 độ, sau đó sẽ giảm từ 1 cho đến 2 độ trong 2 ngày sau.
Tại khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
Tập trung vào chiều và tối, cục bộ sẽ có mưa vừa và mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai phổ biến là từ mức 25 cho đến 28 độ, sau đó sẽ tăng nhẹ.
Nam Bộ duy trì mưa rào và rông rải rác, tập trung nhiều vào chiều và tối.
Cục bộ sẽ có mưa vừa mưa to, đề phòng lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ là từ 29 cho đến 32 độ, sau đó sẽ tăng nhẹ.
Bản tin 113 online đến đây cũng xin được tạm dừng.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.